Sáng nay 26 tháng 10, Quốc hội thảo luận tại hội trường về các báo cáo kinh tế xã hội, kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế 5 năm giai đoạn
Các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi. Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu đánh giá cao nỗ lực của chính phủ trong việc thực hiện các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Đây là năm thứ hai liên tiếp chúng ta đạt các chỉ tiêu, hơn 2 phần 3 chỉ tiêu vượt so với đầu nhiệm kỳ.
Nợ công giảm hai con số xuống 6,41% năm 2018, nợ xấu giảm, đầu tư trực tiếp nước ngoài năm 2018 cao nhất từ trước đến nay.
Một số mặt hàng xuất khẩu đứng đầu thế giới như hồ tiêu, cà phê. Cơ cấu kinh tế chuyển dịch tích cực, đạt kết quả bước đầu khả quan.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, kinh tế xã hội vẫn còn nhiều vấn đề khiến cử tri băn khoăn.
Cử tri còn nhiều băn khoăn, lo lắng trước vấn nạn thất thoát lãng phí trong đầu tư công còn quá lớn.
Nếu như đầu nhiệm kỳ, nhiều đại biểu Quốc hội lên tiếng phản ứng gay gắt về 12 dự án thua lỗ hàng nghìn tỷ do Bộ Công Thương quản lý.
Thì đến bây giờ lại phát sinh thêm các dự án do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Đơn cử như dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi hơn 34.000 tỷ vừa nghiệm thu thông xe, chỉ sau vài trận mưa đã hỏng.
Cử tri đòi hỏi Chính phủ, Quốc hội cần xử lý nghiêm những sai phạm này.
Cũng theo ý kiến một số đại biểu, vấn đề tinh giản biên chế cũng cần được chính phủ quan tâm và có những quyết sách hợp lý.
Để tinh giản biên chế, đây là vấn đề rất nóng thời gian qua.
Đối với tinh giản biên chế công chức, tôi cho rằng có nhiều thuận lợi.
Nhưng giảm biên chế viên chức sự nghiệp, nhất là viên chức giáo dục.
Thì thời điểm này cần có lộ trình và phải cân nhắc kỹ.
Theo thống kê chưa đầy đủ vừa qua, chỉ ở 43 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đã thiếu thừa cục bộ giáo viên, thiếu khoảng 76.000 người.
Chúng ta không thể gộp điểm trường ở tất cả các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Để các cháu phải đi học quá xa nhà.
Chúng ta không thể để tình trạng nhồi nhét 50 60 học sinh trên lớp ở các thành phố, thị xã.
Mà phải nhanh chóng xử lý bài toán thiếu giáo viên hiện nay.
Đề nghị Chính phủ nghiên cứu tạo ra lộ trình hợp lý.
Để các địa phương được quyền chủ động trong việc sắp xếp đội ngũ.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cũng đề nghị chính phủ có giải pháp tháo gỡ nút thắt.
Về cơ chế chính sách, trồng chéo khó khăn trong thực hiện.
Như đầu tư công gây ra gánh nặng cho ngân sách.
Cũng như cần có cơ chế chung thống nhất trên cả nước.
Trong việc thực hiện các chính sách kinh tế xã hội.